Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Long ngày hôm nay cho biết vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam 4 tháng đối với Trần Thanh Kim, tên thường gọi là Tý, sinh năm 1986, trú tại thành phố Hồ Chí Minh để điều tra về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó vào khoảng 10 giờ ngày 28 tháng 7, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Vĩnh Long làm nhiệm vụ trên đường tỉnh 908, đoạn thuộc ấp Hòa Thuận, xã Nguyễn Văn Thảnh, huyện Bình Tân thì phát hiện xe ô tô do Kim trực tiếp điều khiển lưu thông theo hướng từ Đồng Tháp qua Vĩnh Long có biểu hiện nghi vấn vận chuyển trái phép chất ma túy nên tiến hành dừng phương tiện kiểm tra.
Qua kiểm tra, thu giữ một bịch chứa tinh thể màu trắng, kết quả giám định đó là ma túy đá, loại methamphetamine có trọng lượng gần 500 gram. Tại cơ quan công an, Kim đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Không chỉ tàng trữ trái phép chất ma túy, Nguyễn Bé Tâm, chú huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng còn tàng trữ trái phép hai khẩu súng. Tâm vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp với công an thành phố Sóc Trăng bắt quả tang.
Qua công tác nắm tình hình và tin báo của quần chúng nhân dân, chiều ngày 15 tháng 8, lực lượng công an kiểm tra căn nhà trên đường Xô Viết Nghệ Tĩnh thuộc phường 6 thành phố Sóc Trăng, qua đó phát hiện Nguyễn Bé Tâm đang tàng trữ hai khẩu súng, 38 viên đạn, một gói ni lông bên trong có chứa tinh thể màu trắng mà đối tượng khai là ma túy cùng một số tang vật khác có liên quan.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản, tạm giữ các tang vật, đồng thời đưa đối tượng về trụ sở để phục vụ điều tra.
Để có tiền tham gia vào các cuộc đỏ đen trên mạng, Trịnh Minh Trí, chú huyện Châu Thành, tỉnh An Giang đã lừa bạn để lấy chiếc xe máy đem cầm cố.
Với hành vi này, Trí đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông tin ban đầu, chiều tối ngày 13 tháng 8, Trịnh Minh Trí đã mượn xe máy của bạn mình là chị Nguyễn Thị Như Huỳnh, trú tại thành phố Long Xuyên.
Và nói.
Dối là để đi đón bạn. Sau khi mượn được chiếc xe, Trí đem cầm cố lấy 7 triệu đồng. Số tiền này Trí đem tiêu xài cá nhân và đánh bạc qua mạng.
Khi biết việc Trí đem xe của mình đi cầm cố, chị Huỳnh đã đến cơ quan công an trình báo. Ngay sau đó, lực lượng công an đã mời Trí về trụ sở để làm việc.
Tại đây, Trí đã thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình. Hiện vụ việc đang được lực lượng công an tiếp tục điều tra.
Phát tán tờ rơi chứa link dẫn mã QR để vào các trang web đổi trụy.
Với mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản, hai đối tượng vừa bị các đơn vị thuộc công an tỉnh Lâm Đồng bắt quả tang, ngăn chặn kịp thời.
Từ tin báo tố giác của quần chúng nhân dân về việc tại nhiều khu vực như quảng trường, bến xe, công viên và các tuyến đường thuộc thành phố Đà Lạt.
Xuất hiện hai đối tượng phát tán các tờ rơi quảng cáo các trang web có nội dung đổi trụy.
Công an thành phố Đà Lạt đã phối hợp với phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao khẩn trương vào cuộc điều tra.
Qua kiểm tra, lực lượng công an xác định các đường dẫn trên đều chứa nhiều loại mã độc chuyên dùng để đánh cắp các thông tin, dữ liệu của người dùng.
Từ đó triển khai các biện pháp truy tìm hai đối tượng.
Đến chiều ngày 15 tháng 8, các đơn vị nghiệp vụ phát hiện bắt quả tang hai đối tượng tại phòng trọ trên địa bàn phường 3 cùng hàng nghìn tờ tang vật còn lại.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận được một người thuê phát tờ rơi lừa đảo tại các tỉnh thành.
Thành phố Hồ Chí Minh, Vũng Tàu, Đồng Nai, Lâm Đồng với giá là 1.000 đồng một tờ.
Mỗi ngày các đối tượng thực hiện khoảng từ 3.000 cho đến 5.000 tờ.
Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Lâm Đồng tiếp tục điều tra làm rõ.
Một đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng hoạt động liên tỉnh xuyên quốc gia vừa được công an tỉnh Lạng Sơn chủ trì.
Phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an triệt phá thành công. Bước đầu xác định số tiền lừa đảo trên 52 tỷ đồng. Khoảng tháng 2 năm 2023, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện Vi Văn Tùng, trú tại địa phương, cùng khoảng 10 người thuê trọ tại thành phố Lạng Sơn có biểu hiện nghi.
Cũng như điều hành nhóm đối tượng tại nhiều địa phương khác với thủ đoạn như giả danh nhân viên tập đoàn Panasonic, hướng dẫn khách hàng nạp tiền.
Thực hiện nhiệm vụ trên trang web giả mạo do các đối tượng lập ra để hưởng phần trăm hoa hồng.
Khi khách nạp tiền, các đối tượng dùng nhiều lý do khác nhau buộc khách hàng phải nạp thêm số tiền lớn hơn vào các tài khoản đối tượng cung cấp.
Sau đó chiếm đoạt tiền.
Ngày 19 tháng 7, ban chuyên án đã bắt giữ thành công Hoàng Phi Long tại thành phố Hà Nội.
Cùng 15 đối tượng ở các địa điểm hoạt động, thu giữ hàng chục bộ máy vi tính và nhiều tài liệu chứng cứ.
Qua đấu tranh đã làm rõ, từ tháng 2 năm 2023, Long sang Campuchia câu kết với hai đối tượng người Việt Nam hiện đang trốn ở Campuchia.
Tổ chức lập ra đường dây chuyên lừa đảo này.
Các đối tượng đã sử dụng 18 tài khoản ngân hàng để lừa đảo, chiếm đoạt tài sản của hơn 1.500 người tại Việt Nam.
Số tiền lừa đảo khoảng 52,2 tỷ đồng, Long và đồng bọn dùng để tiêu xài cá nhân, đánh bạc cũng như làm chi phí.
Để tiếp tục điều hành đường dây.
Lượng hơn 1,53 triệu mét khối cát để cung cấp cho 4 công trình. Lợi dụng giấy phép khai thác khoáng sản được cấp, Lê Quang Bình, Chủ tịch Hội đồng thành viên, Tổng giám đốc đã chỉ đạo nhân viên và thuê các đối tượng có liên quan tổ chức khai thác hơn 4,78 triệu mét khối cát, vượt trữ lượng cực cấp phép hơn 3,2 triệu mét khối, có giá trị tạm tính khoảng 253 tỷ đồng.
Số lượng cát được khai thác trên đã không được ghi vào sổ sách và không được nộp nghĩa vụ tài chính.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra, làm rõ tính chất, vai trò, hành vi phạm tội của các bị can và người có liên quan để mở rộng điều tra làm rõ vụ án, thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Sáng qua, Công an tỉnh Lai Châu đã huy động cán bộ chiến sĩ các phòng nghiệp vụ phối hợp với công an các huyện Than Uyên, Tân Uyên tham gia bắt, khám xét nơi ở của đối tượng Hà Văn Giót ở đội 11, xã Phúc Than, huyện Than Uyên để điều tra về hành vi bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Hà Văn Giót, nguyên là cán bộ lãnh đạo xã Pha Mu, huyện Than Uyên, được nghỉ chế độ hưu trí từ năm 2000. Những tưởng khi về hưu, Giót sẽ là người có uy tín, là cầu nối tuyên truyền chính sách pháp luật đến nhân dân. Thế nhưng Giót luôn tỏ thái độ ngang ngạnh, chống đối chính quyền cơ sở, không chấp hành đúng pháp luật, tập trung đông người, tham gia khiếu kiện kéo dài.

Giót luôn có lời nói xúc phạm cán bộ, xúc phạm cơ quan nhà nước. Kết thúc buổi làm việc, Giót yêu cầu xé biên bản ghi lời khai, đồng thời yêu cầu vợ và con dâu chốt cửa bên ngoài, nhốt cán bộ công an đang thi hành công vụ, rồi thông báo cho nhiều người hiếu kỳ đến xem.
Từ đó gây áp lực đến chính quyền và lực lượng công an để đòi hỏi cơ quan chức năng trả lời những yêu sách vô lý về chế độ đền bù tái định cư thủy điện.
Hai cán bộ công an chỉ được thoát ra khi công an phối hợp với chính quyền vận động, tuyên truyền và giải cứu.
Đối tượng này đã có một cái tiền án 2 năm tù cũng về cái tội gây rối trật tự công cộng.
Và sau khi chấp hành án về địa phương thì đối tượng thường xuyên có những biểu hiện bất mãn.
Và có những hành vi kêu gọi tụ tập một số những đối tượng.
Mà có biểu hiện không chấp hành cái chính sách pháp luật của Đảng, Nhà nước.
Để gây phức tạp thêm tình hình trên địa bàn.
Trước những hành vi ngang ngạnh của Hà Văn Giót.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu đã xác lập chuyên án tập trung điều tra.
Kết quả xác minh, xác định vụ việc có dấu hiệu tội phạm bắt giữ hoặc giam giữ người trái pháp luật.
Vụ việc trên một lần nữa thể hiện sự nghiêm minh của pháp luật.
Việc người dân khiếu nại chính đáng sẽ được pháp luật công nhận.
Cơ quan chức năng sẽ có trách nhiệm giải quyết.
Những đối tượng khiếu kiện vô căn cứ, lan truyền thông tin thất thiệt, xúc phạm cơ quan nhà nước.
Hoặc vào hùa gây dối trật tự công cộng, bắt giữ cán bộ sẽ bị pháp luật nghiêm trị.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long cho biết vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam 4 tháng đối với Trần Thanh Kim, tên thường gọi là Tý.
Sinh năm 1986, trú tại tp hcm để điều tra về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó vào khoảng 10 giờ ngày 28 tháng 7, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Vĩnh Long.
Làm nhiệm vụ trên đường tỉnh 908 đoạn thuộc ấp Hòa Thuận, xã Nguyễn Văn Thảnh, huyện Bình Tân.
Thì phát hiện xe ô tô do Kim trực tiếp điều khiển lưu thông theo hướng từ Đồng Tháp qua Vĩnh Long.
Có biểu hiện nghi vấn vận chuyển trái phép chất ma túy nên tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra, thu giữ một bịch chứa tinh thể màu trắng. Kết quả giám định đó là ma túy đá loại methamphetamine.
Có trọng lượng gần 500 g. Tại cơ quan công an, Kim đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thưa quý vị, để công tác vận động thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ đạt hiệu quả cao.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Sơn La đã có nhiều cách làm hay.
Trong việc vận động người dân thông qua công tác nắm tình hình địa bàn, nắm hộ, nắm người.
Thực hiện đi từng ngõ, gõ từng nhà, phát huy vai trò của già làng, người có uy tín, tuyên truyền.
Vận động các cá nhân tự giác giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Qua đó đã góp phần bảo đảm an ninh trật tự tại các huyện miền núi vùng cao biên giới.
Qua các buổi tuyên truyền pháp luật, vận động quần chúng của các cán bộ chiến sĩ công an.
Hôm nay anh Giàng A Phạ ở bản Pa Kha 2, xã Triềng Tương, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La đã ý thức được sự.
Nguy hiểm khi sử dụng và cất giữ súng tự chế trong nhà. Anh đã tự giác giao nộp cho lực lượng công an.
Khẩu súng do chính tay anh chế tạo và được cất giữ sử dụng gần 10 năm qua.
Ngày xưa thì thấy người ta hay dùng thì mình cũng thích, mình mày mò thì mình tự chế, rồi dùng cất ở trong nhà cũng gần chục năm.
Thời gian gần đây thì được công an cũng tuyên truyền về tác hại của súng.
Thì hôm nay tự giác giao nộp cho bên công an. Sau thời gian tới thì sẽ tuyên truyền đến anh em.
Bạn bè, bà con trong bản không sử dụng súng.
Tự chế vật liệu nổ.
Tổ chức các tổ công tác liên ngành, công an, biên phòng trực tiếp đến các bản làng vùng cao.
Đến từng hộ gia đình nắm tình hình địa bàn, nắm hộ, nắm người, phát huy vai trò của già làng.
Người có uy tín trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số để tổ chức tuyên truyền vận động.
Để nhân dân nắm rõ các quy định của pháp luật trong quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Phân tích tác hại, tính nguy hiểm của việc tàng trữ, sử dụng súng săn, súng tự chế.
Trong hộ gia đình, ra soát, lập danh sách các đối tượng cá biệt, huy động người có uy tín, tiếng nói để vận động hiệu quả cao nhất.
Trong 6 tháng đầu năm 2023, trên địa bàn tỉnh đã phát hiện và bắt giữ 20 vụ, 19 đối tượng.
Vi phạm liên quan tới vũ khí và liệu nổ công cụ hỗ trợ, 24 vụ 31 đối tượng liên quan đến pháo.
Vận động thu hồi 660 khẩu súng các loại, một quả lựu đạn, 11 kíp nổ, 61 viên đạn quân dụng.
Linh kiện vũ khí, 5 xung kích điện.
4 hộp pháo, 9 quả pháo nổ.
Đơn vị đã tăng cường phối hợp với công an các huyện, các xã trên địa bàn toàn tỉnh.
Nhất là những huyện, những xã biên giới để tổ chức các hội nghị tuyên truyền vận động thu hồi.
Và đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trên địa bàn.
Chính từ những cái kết quả.
Công tác vận động tuyên truyền như thế thì công tác đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Rồi công tác vận động thu hồi vũ khí công cụ hỗ trợ, nhất là trên địa bàn tuyến biên giới.
Đã thực hiện hiệu quả, góp phần làm giảm tình trạng tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến nội dung này.
Để duy trì và nâng cao hiệu quả vận động thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Ngoài sự nỗ lực của lực lượng công an.
Cần huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị và toàn dân tích cực tham gia vào cuộc.
Người dân tích cực tham gia phát hiện, tố giác các hành vi vi phạm.
Tiếp tục tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, bám sát cơ sở, phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp cố tình vi phạm.
Góp phần mang lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Hàng chục thanh thiếu niên dùng xe độ tụ tập đua xe và cổ vũ đua xe trái phép ở cầu Sài Gòn.
Vừa bị lực lượng công an vây giáp chặn bắt.
Theo Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hcm.
Đơn vị nhận thông tin vào tối ngày 15 tháng 8 sẽ có nhóm thanh thiếu niên hẹn nhau đua xe tại khu vực cầu Sài Gòn.
Lực lượng công an đã lên phương án phối hợp bố trí chốt chặn, không để xảy ra mất an ninh trật tự trên địa bàn.
20 h 45 phút ngày 15 tháng 8, lực lượng các đơn vị đã chia ra nhiều tổ phối hợp chặn hai đầu cầu Sài Gòn.
Hướng từ quận Bình Thạnh đi thành phố Thủ Đức, vây bắt được 40 thanh thiếu niên tuổi từ 17 đến 23.
Cùng 36 xe máy khi nhóm này đang hăng say biểu diễn.
Đa số các xe này đã được độ chế và thay đổi kết cấu để đạt tốc độ cao.
Khi thấy lực lượng chức năng, nhóm quái xế tăng ga bỏ chạy nhưng đã bị tóm gọn.
Nhóm 40 người cùng xe máy được đưa về công an quận Bình Thạnh để tiếp tục đấu tranh làm rõ hành vi gây rối trật tự công cộng ở cầu Sài Gòn.
Bước đầu nhóm này khai tụ tập quậy ở cầu Sài Gòn vì được bạn bè rủ rê và đam mê tốc độ, thích thể hiện bản thân.